Hé lộ thông tin về nghi phạm đe dọa bắn hạ máy bay Vietnam Airlines.
Cơ quan chức năng Nhật Bản đã xác định được nghi phạm đe dọa bắn hạ máy bay Vietnam Airlines.
Khi đi qua vịnh Tokyo hồi đầu tháng 1 vừa qua.
Sáng ngày 14 tháng 2, một nguồn tin từ cơ quan hàng không cho biết.
Bước đầu, cơ quan chức năng Nhật Bản đã xác định được đối tượng đe dọa bắn hạ máy bay Vietnam Airlines.
Khi đi qua vịnh Tokyo trên đường về Việt Nam.
Theo đó, nghi phạm là một người đàn ông Nhật Bản.
Đối tượng này theo dõi thông tin chuyến bay được đăng tải công khai trên mạng.
và phát sinh hành động đe dọa an ninh an toàn.
Trong toàn bộ vụ việc, đối tượng thực hiện hành vi đe dọa một mình, không có đồng phạm.
Qua thẩm vấn cho thấy, nghi phạm khai báo có hành vi đe dọa bắn máy bay của Việt Nam.
Nhưng không có động cơ, không có mục đích.
Đáng chú ý, thông tin ban đầu ghi nhận được là người này có những biểu hiện về vấn đề thần kinh không bình thường.
Việc đe dọa an ninh an toàn được xác định là có nhưng không nguy hiểm.
Hiện nay, cơ quan chức năng Nhật Bản vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Và chưa có kết luận chính thức.
Trước đó, vào ngày 5 tháng 1 năm 2022, chuyến bay VN 5311 sử dụng máy bay B7.
Từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội.
Khởi hành lúc 10 giờ 30 phút giờ địa phương, gồm 15 thành viên tổ bay, 12 tiếp viên và 3 phi công.
Trong đó có hai cơ trưởng cùng
Hành khách.
Khoảng 11 giờ 10 giờ địa phương, chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản nhận được một cuộc điện thoại.
Từ đối phương giọng nam giới, tự xưng là người Mỹ nói tiếng Nhật.
Đối tượng này đe dọa chuyến bay VN 5311 tốt nhất là quay lại Narita.
Nếu không sẽ bị bắn hạ khi bay qua vịnh Tokyo.
Khi nhân viên nhận điện thoại hỏi, ông có thể nói lại điều ông vừa nói được không?
Người đàn ông trả lời, tôi đang chuẩn bị bắn hạ VN5311 khi bay qua vịnh Tokyo.
Tốt nhất là nên quay lại.
Thời điểm này.
Chuyến bay VN 5311 đang bay được khoảng 40 phút và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe dọa nêu trên.
Chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản đã báo cáo nhanh vụ việc về Vietnam Airlines.
Trên chuyến bay có 47 hành khách, trong đó có 3 khách người Nhật và 44 khách Việt Nam.
Bao gồm cả trẻ nhỏ.
Phi hành đoàn có 15 người, trong đó có 12 tiếp viên và 3 phi công, gồm 2 cơ trưởng.
Doanh nghiệp này sau đó đã báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản.
Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan chức năng của Bộ.
Công an, đồng thời triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy.
Và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của doanh nghiệp.
Theo chỉ đạo từ nhà chức trách Nhật Bản.
Tổ bay được lệnh thông báo với hành khách vì lý do kỹ thuật.
Và máy bay sẽ hạ cánh xuống Fukuoka.
Thông báo phát đi như vậy để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Đảm bảo trấn an tâm lý hành khách.
Và tránh xảy ra tình huống bị dối loạn trên máy bay cũng như kế hoạch ứng phó.
Cùng lúc, chúng tôi đã làm việc với đơn vị mặt đất tại sân bay Fukuoka.
Để sẵn sàng sơ tán hành khách rời khỏi máy bay.
Cung cấp các dịch vụ hỗ trợ trường hợp phải ở lại Fukuoka.
Thì cũng sẽ có phương án về khách sạn lưu trú.
Trên cơ sở báo cáo của Vietnam Airlines.
Cục Hàng không Việt Nam báo cáo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Quốc gia.
Được sự đồng ý, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam.
Chỉ đạo Vietnam Airlines xin phép nhà chức trách hàng không Nhật Bản.
Chuyển hướng tàu bay hạ cánh xuống sân bay Fukuoka, Nhật Bản.
Khoảng 13 giờ 02 giờ địa phương, chuyến bay VN 5314.
Hạ cánh an toàn xuống sân bay Fukuoka, Nhật Bản.
Nhà chức trách và cảnh sát sân bay Fukuoka đã lên máy bay kiểm tra sơ bộ tình hình.
Nhưng không áp dụng các biện pháp an ninh.
Và cho phép tàu bay được đỗ tại sân bay Fukuoka trong khoảng 2 giờ để xem xét.
Đánh giá thông tin cũng như sự an toàn của chuyến bay.
Khoảng 14 giờ 30 giờ địa phương, sau khi xác định chuyến bay an toàn.
Không có dấu hiệu bất thường.
Nhà chức trách và cảnh sát sân bay Fukuoka thông báo cho phép.
Chuyến bay VN 5311 khởi hành về Hà Nội.
Vietnam Airlines đã báo cáo Cục Hàng không Việt Nam.
Và quyết định cho chuyến bay VN 5311 khởi hành lúc 15 giờ 48 phút giờ địa phương.
Từ sân bay Fukuoka tiếp tục hành trình về Hà Nội.
Vào hồi 18 h 12 phút giờ Việt Nam, ngày 5 tháng 1 năm 2022.
Chuyến bay VN 5311 đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Nội Bài.
Trao đổi với báo chí, ông Lê Hồng Hà.
Tổng giám đốc Vietnam Airlines đánh giá sự việc uy hiếp an toàn hàng không.
Nhưng không phải là quá cao và khẳng định Vietnam Airlines vẫn tin tưởng.
Và hệ thống an ninh hàng không nói chung của Nhật Bản.
Theo ông Hà, trên thực tế, việc bắn hạ máy bay là khó.
Bởi khi đó máy bay đã bay bằng ở độ cao hơn 10.000 mét.
Cơ quan an ninh đánh giá nếu bắn hạ máy bay ở cự ly đó thì phải sử dụng rocket hạng nặng.
Ông cho rằng sự việc uy hiếp an toàn hàng không nhưng không phải là quá nguy hiểm.
Bởi vì thực sự chúng tôi rất tin tưởng vào hệ thống an ninh an toàn hàng không nói chung của.
Tôi tin rằng các đối tượng vượt qua được hàng rào an ninh của Nhật là không dễ.
Tuy nhiên, mọi thông tin liên quan tới an ninh an toàn đều phải xử lý như thật.
Mọi trường hợp đều không được phép lơ là và chủ quan.